Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, với đường biên giới dài cùng nhiều cửa khẩu, đường mòn, lối mở thông thương sang Trung Quốc.
Từ lâu, Lai Châu được coi là một địa bàn trọng điểm về tội phạm mua bán người.
Mới đây, lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu đã phá thành công chuyên án P314, bắt giữ đối tượng đang có hành vi lừa hai người phụ nữ bán sang bên kia biên giới.
Chuyên mục Hành trình phá án hôm nay giới thiệu đến quý vị, các đồng chí và các bạn những diễn biến chính của chuyên án P314 với mong muốn góp phần cảnh báo và giảm thiểu loại tội phạm nguy hiểm này.
Một buổi chiều đầu tháng 3 năm 2014, chuông điện thoại trực ban hình sự phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Lai Châu đổ dồn.
một buổi chiều đầu tháng ba năm hai nghìn mười bốn trung điện thoại trực ban hình sự phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội
Khẩn trương xác minh nguồn tin, chỉ huy phòng cảnh sát điều tra về trật tự xã hội một mặt chỉ đạo lực lượng công an cơ sở bám nắm địa bàn, theo dõi sát di biến động đối tượng.
Mặt khác, báo cáo Ban Giám đốc Công an tỉnh xác lập chuyên án đấu tranh nhằm bóc gỡ đường dây tội phạm này.
Một chuyên án mang bí số P314 được thành lập với những trinh sát điều tra viên nhiều kinh nghiệm thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an tỉnh Lai Châu.
Cùng với sự tham gia của lực lượng công an huyện Sìn Hồ.
Từ những thông tin thu thập được trước đó, các trinh sát đã đến những nơi đối tượng tình nghi xuất hiện, đồng thời xác định địa bàn, tuyến đối tượng hoạt động kết hợp với thông tin trên cơ sở cung cấp.
Ban chuyên án đã xác định được đối tượng là Sùng Thị Pùa, trú tại bản sông Sìn Hồ, xã Làng Mô, huyện Sìn Hồ, đã bỏ chồng ở Việt Nam sang lấy chồng Trung Quốc.
Thời gian gần đây, Thị có trở lại Việt Nam với mục đích thăm thân. Tuy nhiên, những lần trở lại từ bên kia biên giới, Sùa không chỉ ở lại nhà mình mà rất tích cực qua lại bắt chuyện, quan hệ với nhiều người phụ nữ ở các xã lân cận.
Điều đáng nghi vấn là có một trường hợp tiếp xúc với Sùa đã biến mất bí ẩn. Liệu sự mất tích này có liên quan trực tiếp đến Sùa hay không?
Và Sùa có nằm trong đường dây buôn bán người hay không?
Để khẳng định những câu hỏi này, một mũi trinh sát được gửi đi xác minh mối quan hệ của đối tượng ở địa phương.
Những tin tức diễn biến dù là nhỏ nhất cũng được các trinh sát quan tâm một cách chú đáo.
Chúng tôi chỉ đạo thành lập chuyên án với lý do là phải phối hợp với rất nhiều lực lượng, từ với công an huyện Sìn Hồ, với phòng PC67, phòng cảnh sát giao thông, phòng quản lý về trật tự xã hội để tiến hành điều tra làm rõ vụ án và phân công các đồng chí ở huyện Sìn Hồ.
Phối hợp với lại trinh sát của phòng hình sự và nắm bắt diễn biến ở các đối tượng ở xã.
Và nắm rõ nếu đối tượng Phùa mà xuất hiện thì tiến.
Hành bám sát và xác minh để làm rõ.
Thế nhưng, trong lúc các trinh sát đang khẩn trương xác minh thì đối tượng đã rời khỏi địa bàn không chút dấu vết.
Cùng với đó là sự biến mất của hai người phụ nữ ở bản trung tâm xã Tủa Xính Trải.
Sau khi mà xảy ra cái việc mà có hai cháu gái mất tích khỏi địa bàn thì lực lượng trinh sát phối hợp với công an huyện, công an phụ trách xã để xác minh làm rõ được cái nguyên nhân.
Nguyên nhân tại sao mà hai cháu bé này bị mất tích, lý do gì bị mất tích.
Và quá trình xác minh như vậy thì cũng phát hiện được trước lúc các cháu bị mất tích thì có tiếp xúc với cái đối tượng Sùng Thị Phủa, là cái đối tượng mà thường xuyên qua lại biên giới và thường xuyên qua bên Trung Quốc.
Thì chúng tôi đặt ngay cái dấu hỏi về tại làm sao các cháu bị mất tích mà lại trước lúc mất tích như vậy lại có cái dấu hiệu là tiếp xúc với.
Liệu đối tượng Phùa có phải là đối tượng mà là đối tượng thực hiện cái hành vi lừa hai cháu này không?
Thì quá trình xác minh thì cơ quan công an có đủ cái tài liệu là đối tượng Phùa có liên quan đến cái việc mất tích của hai cháu này.
Thì chúng tôi và tập trung xác minh về cái nhân thân lai lịch của đối tượng Phùa và hiện tại đối tượng Phùa đang ở đâu.
Thì quá trình xác minh là phát hiện được đối tượng Phùa ở bên Trung Quốc.
Và xác minh xem là.
Đối tượng Phùa còn có những cái liên hệ gì về địa bàn nữa không?
Từ những thông tin của người nhà nạn nhân cung cấp, các trinh sát định hướng hướng di chuyển của đối tượng là đường sang Lào Cai và qua bên kia biên giới.
Lập tức một tổ trinh sát được lệnh rà soát tất cả các đầu mối giao thông có thể dẫn nạn nhân đến gặp đối tượng.
Lúc này một khó khăn rất lớn đặt ra cho các trinh sát.
Là không thấy mấy người biết mặt Sùng Thị Sủa và hai cô gái Tráng Thị Lìn, Vàng Thị Mò.
Trong khi tại các đường tiểu ngạch qua biên giới, người dân lại buôn bán quá nhiều, không thể kiểm soát hết.
Làm thế nào để tiếp cận được đối tượng và hai cô gái ở Tủa Xính Trải?
Nghi bị đối tượng dụ dỗ, ngay cả người nhà của Tráng Thị Lì và Vàng Thị Mỏ cũng không biết được chính xác.
Thời điểm mà người thân của mình bỏ nhà đi.
Biết là về chuyện gì nên cũng không để ý. Một hôm tôi lên nương về thì không thấy nó ở nhà. Đến tối hỏi chồng nó thì cũng không biết đi đâu. Mãi sau thấy người nhà mò sang hỏi mới biết là hai đứa rủ nhau đi, chứ gia đình cũng không biết đi đâu cả. Với quyết tâm không để nạn nhân bị đối tượng đưa qua biên giới.
Ban chuyên án quyết định thực hiện ngay các biện pháp ngăn chặn và truy bắt đối tượng Sùng Thị Sùa.
Các trinh sát đã dùng biện pháp nghiệp vụ để đối tượng xuất hiện.

Của đội nắm địa bàn, nắm đối tượng và nắm tất cả.

Vì báo cáo đồng chí là đối tượng thì nó không ở địa bàn.
Mà đối tượng sống ở bên Trung Quốc.
Nên thỉnh thoảng đối tượng mới về thăm thân, lợi dụng vấn đề về thăm thân.
Để từ đó móc nối với những người bị hại ở bản.
Để có cái hình thức đưa sang Trung Quốc và bán.
Cùng với việc trinh sát thâm nhập địa bàn cơ sở.
Ban chuyên án cũng cử điều tra viên nhiều kinh nghiệm trực tiếp đến nhà nạn nhân.
Phối hợp với chính quyền và các đoàn thể tuyên truyền.
Vận động người nhà nạn nhân cung cấp thông tin giúp điều tra bắt giữ đối tượng.
Tuy nhiên, người nhà nạn nhân cũng không xác định nhận dạng được đối tượng.
Trong khi đó, đối tượng chính của vụ án cũng không mấy khi xuất hiện tại địa bàn.
Nên thông tin có được là khá ít.
Mặt khác, số đông người nhà của các nạn nhân mất tích vì nhiều lý do như xấu hổ.
Có quan hệ họ hàng với đối tượng.
Nên chưa tích cực tố giác với lực lượng chức năng trong điều tra xử lý.
Việc xác minh điều tra cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Hơn nữa, nơi xảy ra vụ việc là vùng sâu, vùng xa.
Chủ yếu là đồng bào thiểu số, tiếng đồng bào.
Nhiều khi trinh sát cũng khó mà hiểu hết được.
Đó thì công an xã cũng đã triển khai lực lượng công an viên vào các hộ gia đình đấy.
Để kiểm tra người lạ mặt ở nơi khác đến.
Thế thì qua quá trình kiểm tra thì các hộ gia đình, hai hộ gia đình đấy.
Có nói là người thân nên là công an xã cũng đã kiểm tra và một lượt như vậy.
Lượt thứ hai thế thì đối tượng bên ngoài cũng đã mua được một số bộ váy.
Cho bà con, cho hai cô gái đấy mặc.
Được một thời gian sau thì đã bị người ngoài lợi dụng đi mua bán bên Trung Quốc.
Ngay lập tức bị bán đi thì công an xã cũng đã vào các hộ gia đình đấy.
Để lấy lời khai và chuyển hồ sơ ban đầu lên công an huyện.
Sau khi mà chúng tôi nhận được một loạt nguồn tin của quần chúng nhân dân.
Và của công an xã báo về là cái tình trạng ở dưới tuổi Sín Chải.
Có một số người, số chị em mà bị cái đối tượng là Sùng Thị Pùa.
về tình trạng ở những tùa chiến trải
Nhiều năm nay, các cơ quan chức năng Việt Nam luôn chủ động phối hợp với nhà chức trách các nước láng giềng để xác minh, xử lý thông tin liên quan đến hoạt động của tội phạm mua bán người.
Nhưng thực tế, việc giải cứu, đưa trở về nước nạn nhân bị mua bán không hề đơn giản.
Chưa kể suốt quãng thời gian phải sống nơi đất khách, các nạn nhân phải hứng chịu biết bao điều cực khổ.
Theo dõi diễn biến hoạt động của tội phạm buôn người, có thể thấy chúng ngày càng tinh vi hơn về thủ đoạn và địa bàn gây án.
Phòng ngừa tội phạm buôn người, bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ công an, tuyên truyền chính là cách thức hữu hiệu nhất.
Những phiên xét xử lưu động, công khai, các tổ tình nguyện viên của Hội Phụ nữ, đoàn thanh niên về từng bản làng, từng trường học là cách thức và lực lượng tuyên truyền rất hiệu quả, nhất là ở vùng cao, vùng sâu, vùng xa.
Chỉ khi công tác phòng chống tội phạm buôn người được chính quyền cơ sở quan tâm, có những biện pháp đấu tranh, ngăn chặn cụ thể và mỗi người dân cảnh giác nâng cao ý thức phòng chống.
Thì loại tội phạm này mới không còn đất để hoạt động. Chuyên mục Hành trình phá án kỳ này của chúng tôi tới đây xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.